Ngày 13 tháng 11 tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị sơ kết sản xuất vụ hè thu, vụ mùa năm 2019 và triển khai kế hoạch vụ đông xuân 2019-2020 khu vực các tỉnh Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Theo thống kê, vụ hè thu, vụ mùa tại các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ gieo trồng hơn 450.000 hecta lúa và khoảng 670.000 hecta rau màu.
Tuy nhiên, khô hạn đã xảy ra sớm và gay gắt trên diện rộng, khiến trên 20.000 hectare cây trồng tại khu vực này bị hạn nặng.
Dịch hại trên cây trồng cũng làm ảnh hưởng đến nhiều diện tích cây trồng trên địa bàn.
Tình hình khô hạn cũng có nguy cơ ảnh hưởng lớn đến sản xuất vụ đông xuân trong vùng, nhất là tại Tây Nguyên, khi có tới 70% diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngoài khu vực có công trình thủy lợi.
Các hồ chứa đang có lượng nước tích đạt rất thấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương trong khu vực xây dựng kế hoạch tổng thể để phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm cung cấp nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh.